Molnupiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng.
Mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Vì vậy, nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ có khả năng sinh đẻ.
Nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy trong thời gian điều trị.
Và ít nhất 3 tháng sau liều Monopilavir cuối cùng.
Để đảm bảo an toàn hiệu quả.
Chỉ sử dụng thuốc Monopiravir khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng của thuốc.
Không tự ý mua.
Sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopilavir.
Nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho các bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời.
Liên quan đến thuốc Monopilavir.
Đến ngày 8 tháng 1.
Bộ Y tế cho biết đã phân bổ hơn 400.000 liều thuốc.
Phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ tại 53 địa phương.
Trước đó, vào tháng 8 năm 2023.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát và diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố phía Nam.
Trên cơ sở kết quả những nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng thuốc Monopilavir cho thấy.
Tính an toàn và hiệu quả của thuốc.
Bộ Y tế đã chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu.
Bệnh viện Phổi Trung ương, Đại học Y Dược Tp Hcm.
Phối hợp với các sở y tế để triển khai chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Monopilavir cho các trường hợp mắc covid 19 thể nhẹ.
Việc triển khai chương trình thí điểm điều trị.
Có kiểm soát thuốc Monopilavir cho các trường hợp mắc covid 19 thể nhẹ.
Tuân thủ đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ.
Đã được Hội đồng Đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định.
Chấp thuận và được Bộ Y tế phê duyệt.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình.
Tại 22 tỉnh thành phố cho thấy.
Thuốc Monopilavir có tính an toàn cao, dung nạp tốt.
Hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân.
Tại cuộc họp chiều 5 tháng 1.
Hội đồng tư vấn cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc, nguyên liệu làm thuốc.
Của Bộ Y tế đồng ý đề xuất Bộ Y tế cấp giấy đăng ký lưu hành.
Có điều kiện cho ba thuốc chứa hoạt chất Monopilavir.
có chỉ định điều trị covid mười chín